Thủ đô Hà Nội là chủ đề được nhiều nhạc sĩ lựa chọn trong các tác phẩm âm nhạc của mình.
Những nhạc phẩm về Hà Nội luôn mang đến nhiều cảm xúc và có sức sống lâu bền trong lòng công chúng.
Trong số những tác phẩm hay nhất viết về Hà Nội, không thể không nhắc đến ca khúc.
Hà Nội mùa vắng những cơn mưa của nhạc sĩ Trương Quý Hải.
Một ca khúc với giai điệu nhẹ nhàng, da diết luôn in dấu ấn trong lòng những người yêu Hà Nội.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình, mời quý vị và các bạn điểm qua.
Những hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật đã diễn ra tuần vừa qua.
Tại Hà Nội, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã tổ chức tọa đàm trưng bày chuyên đề về nhà báo Trương Vĩnh Ký.
Cuộc đời nhà báo Trương Vĩnh Ký gắn liền với sự phát triển của chữ quốc ngữ.
Với việc quảng bá trên báo chí, trên sách vở.
Những tham luận do các đại biểu trình bày tại tọa đàm đã giúp độc giả tiếp cận được một cách đầy đủ hơn.
Một phần di sản thời khởi thủy của báo chí Việt mà nhà báo Trương Vĩnh Ký là người đã dựng lên cột mốc đầu tiên.
Để lại những dấu ấn đầu tiên.
Tại tọa đàm, ban tổ chức cũng trưng bày một số hiện vật, ấn phẩm báo chí, tài liệu gốc về nhà báo Trương Vĩnh Ký.
Mới đây, Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam đã tổ chức chương trình hòa nhạc trực tuyến mang tên VNSO.
Chương trình đem đến cho khán giả hai tác phẩm của Mozart là bản Piano Concerto số 23 và bản giao hưởng số 35.
Chương trình do các nghệ sĩ giàn nhạc giao hưởng Việt Nam biểu diễn dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Nhật Honna Tetsuji.
Đặc biệt, chương trình còn có sự xuất hiện của tài năng trẻ piano Phạm Lê Phương.
Người đã gặt hái được nhiều giải thưởng âm nhạc uy tín trong nước và quốc tế.
Vừa qua, Viện Pháp tại Hà Nội phối hợp với nhà sách Đinh Tị tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề 365 ngày giải cứu trái đất.
Tại tọa đàm, các diễn giả chia sẻ những câu chuyện truyền cảm hứng về việc bảo vệ trái đất.
Bảo vệ môi trường sống chung quanh từ những việc làm nhỏ bé. Lớp học thì làm free learning hay là support
Cũng như những bài học để con trẻ biết yêu thương, trân trọng hơn những gì mà mình nhận được mỗi ngày từ mẹ thiên nhiên.
Buổi tọa đàm được thực hiện nhân dịp ra mắt cuốn sách.
Giải cứu trái đất trong 365 ngày.
Không đi sâu vào lý thuyết, những gợi ý sống xanh trong cuốn sách vừa gần gũi vừa thân thiện để bảo vệ môi trường sống.
Mới đây, báo Nhân dân vừa cho ra mắt cuốn sách Vì sự thật lịch sử, vì tình yêu Tổ quốc.
Cuốn sách là bức tranh thu nhỏ về những người Việt Nam sống xa quê hương.
Nhưng luôn tâm huyết với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Và góp phần lan tỏa những sự thật lịch sử.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài. Cuốn sách tập hợp 41 bài viết của các tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài.
Không chỉ cung cấp cho bạn đọc một góc nhìn về cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đồng thời qua đó mong muốn phát huy tinh thần hòa hợp dân tộc.
Để người Việt Nam ở trong nước và ngoài nước tiếp tục đoàn kết đồng lòng.
Chung tay phấn đấu vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vì tương lai tươi sáng của dân tộc.
Dù là ở xa đất nước nhưng với những cái bài viết của các cái tác giả người Việt ở nước ngoài.
Có thể thấy là cái sự tâm huyết của họ dành cho đất nước.
Hàng ngày vượt qua cái khoảng cách xa xôi về mặt địa lý.
Họ vẫn đau đáu, vẫn dõi theo tình hình đất nước.
Và vẫn kịp thời có những cái chia sẻ những cái tâm tư.
Những cái suy nghĩ tình cảm cũng như là hiến kế để làm sao mà xây dựng đất nước ngày càng phát triển hơn.
Chính những cái bài viết đó tôi nghĩ rằng là cũng đã thể hiện một cái quá trình.
Thay đổi nhận thức của họ.
Họ mong muốn đóng góp cho cộng đồng.
Chung sức với người Việt ở trong nước để xây dựng đất nước.
Cuốn sách còn giúp chỉ ra một thực tế là ngày càng nhiều người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã có nhận thức đúng đắn về đất nước.
Đã nắm bắt được hòa hợp dân tộc là xu thế không thể đảo ngược.
Từ đó họ dũng cảm vượt lên sự vu khống, vu cáo, xúc phạm danh dự.
Phá hoại cuộc sống, đe dọa tính mạng để công khai danh tính.
Và đưa ra các ý kiến hướng theo điều tốt đẹp.
Với một cái góc nhìn của người làm báo ở nước ngoài.
Chúng tôi nghĩ là cái nhìn đó nó sẽ có một chút khác biệt.
Với những người làm báo ở trong nước.
Đặc biệt là phản ánh cái đời sống con người suy nghĩ.
Và đặc biệt trong cái lĩnh vực chính trị cộng đồng ở hải ngoại.
Chúng tôi là những người làm báo là đi tìm sự thật.
Khi một thời gian dài sống ở Hoa Kỳ.
Chúng tôi đã có cơ hội về Việt Nam.
Và quan sát, cho nên chúng tôi đã phản ánh cái góc nhìn của chúng tôi.
Thực tế Việt Nam nó ra sao.
Và qua đó để cho những người dân kiều bào của chúng tôi ở nước ngoài.
Mà vì những cái điều kiện khách quan mà họ không về được đất nước.
Thì họ thấy được cái thực tế như thế nào.
Bằng chứng là những cái chuyến đi Trường Sa.
Và những cái hoạt động của chúng tôi trong suốt từ Bắc tới Nam.
Nó đã phản ánh lên cái điều đó.
Thông qua việc xuất bản và giới thiệu cuốn sách.
Báo Nhân dân mong muốn giúp bạn đọc hiểu biết.
Nhiều hơn, sâu sắc hơn và rộng rãi hơn.
Về lòng yêu nước của đồng bào Việt Nam đang sống ở nước ngoài.
Qua đó đồng cảm, chia sẻ, gắn bó hơn nữa.
Góp phần củng cố xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Ngày càng vững chắc và cùng chung sức chung lòng.
Xây dựng một Việt Nam dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Các bộ môn nghệ thuật truyền thống đang đứng trước nguy cơ thất truyền.
Khi lớp người thực hành các môn nghệ thuật truyền thống.
Đang dần bị già hóa, còn lớp người trẻ kế cận lại đang thiếu hụt.
Đây là vấn đề không mới, cũng không phải của riêng địa phương nào.
Nhưng tìm giải pháp và triển khai thực hiện được là cả một chuỗi dài khó khăn.
Tuồng là một trong những bộ môn nghệ thuật cổ điển.
Và bác học bậc nhất Việt Nam, từng được coi là quốc kịch.
Tuy nhiên, sự phát triển của xã hội kéo theo các loại hình giải trí.
Phát triển mạnh mẽ, nghệ thuật tuồng không cạnh tranh được.
Với các loại hình giải trí.
Khác. Không có khán giả, vì thế nhiều năm trở lại đây.
Việc tìm lớp trẻ kế cận cho sân khấu tuồng cũng vô cùng khó khăn.
Cái đội ngũ nguồn nhân lực cho nghệ thuật tuồng truyền thống.
Thì trong cái giai đoạn hiện nay đang gặp rất nhiều khó khăn.
Từ cái chỗ là tuyển đầu vào, bởi vì nó xuất phát điểm.
Từ là cái loại hình nghệ thuật kén khán giả, khó xem, khó tiếp cận.
Chính vì vậy cho nên là cái đối tượng trẻ.
Chính vậy cho nên trong nhiều năm qua thì có thể nói rằng là.
Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh với góc độ là cơ sở đào tạo.
Được nhà nước giao nhiệm vụ cũng không tuyển được một lớp diễn viên tuồng nào.
Nếu như không có sự vào cuộc của các đơn vị nghệ thuật.
Thanh Phương là một trong những bạn trẻ đang được đào tạo.
Tại Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Yêu nghề nhưng những khó khăn gặp phải khi gắn bó với nghề.
Cũng là trở ngại không nhỏ cho những bạn trẻ.
Như Phương khi đến với nghệ thuật truyền thống. Theo cái môn nghệ thuật này là mình phải xác định là mình sẽ gặp rất là nhiều khó khăn. Thứ nhất là về tài chính là một cái điều hàng đầu, lúc nào cơm gạo áo gạo tiền, rồi những cái sự quan tâm của khán giả. Bây giờ cái môn nghệ thuật này rất là kén khán giả, thì mình đi diễn thì có nhiều lúc mà rất là ít khán giả xem, cảm thấy rất là tủi thân, rất là buồn, tại vì là mình đã cố gắng.
Cống hiến hết sức toàn tâm toàn ý để có thể mang tới cho khán giả.
Vai diễn trọn vẹn nhưng mà mọi người lại thờ ơ.
Đấy là một cái điều rất là khó khăn.
Thực sự đấy là một cái điều rất là buồn ấy.
Cái đó chính là cái mà khiến cái người diễn viên có thể bỏ nghề nhất.
Nếu như mà là theo nghệ thuật truyền thống hiện nay.
Nếu mà tuyển được một diễn viên tuồng nó rất là khó.
Tuồng thì phải 5 đến 7 năm mới có một khóa.
Rất là mong là nhà nước cũng như là Bộ Văn hóa.
Cũng như là Bộ Giáo dục.
Sẽ quan tâm hơn về cái ngành tuồng.
Khi mà đầu tuyển vào có thể là có lớp đại học.
Cũng như là những người mà đã học trung cấp rồi.
Sẽ dễ dàng xét tuyển lên Đại học Tuồng.
Bởi vì là hiện nay là không có một lớp nào về đại học tuồng cả.
Về chuyên ngành tuồng là không có.
Nếu như mà là diễn viên tuồng mà muốn có bằng đại học.
Là phải học một ngành khác, chuyên về nghệ thuật khác.
Thì cái sự phát triển để mà cống hiến hết về nghề.
Thì nó cũng sẽ có mức hạn chế.
Cũng như tuồng.
Nghệ thuật cải.
Lương cũng đang đứng trước bài toán bảo tồn.
Bởi những người đang làm nghề thì đã nhiều tuổi.
Còn những bạn trẻ đã được chọn để đào tạo.
Thì chưa đủ khả năng để có thể gánh vác được công việc.
Người ta nói thầy già con hát trẻ.
Nhưng mà sân khấu nó phải trẻ.
Phải có những cái thế hệ diễn viên trẻ.
Thì sân khấu mới tồn tại và phát triển.
Có những cái em học sinh.
Những cái em sinh viên mà ra trường sẽ đáp ứng được.
Và sẽ có những cái triển vọng.
Rất là tốt để mà kế cận.
Nhưng mà đối với các đơn vị.
Thì để có những cái diễn viên đấy.
Kế cận cho mình rất là khó, bất cập.
Ví dụ như là hợp đồng lao động.
Là không được lấy ngân sách để trả lương.
Ví dụ như nhà hát tôi là một cái nhà hát không có thu.
Thì không biết lấy tiền đâu để trả.
Thành ra là cái sự già hóa của diễn viên đang xuất hiện.
Để trở thành diễn viên nghệ thuật truyền thống.
ngoài việc phải trả lương
phải trả lương
phải trả lương
Trải qua một quá trình đào tạo dài và vất vả.
Còn gặp nhiều khó khăn khác.
Vì thế những bạn trẻ chọn nghề này.
Để gắn bó là những người phải cực kỳ yêu nghề.
Và tâm huyết với văn hóa dân tộc.
Nghệ thuật chèo đòi hỏi cá nhân diễn viên rất là nhiều.
Đòi hỏi phải có hình thể, tiếng hát.
Và cũng như là các cách diễn nữa.
Tôi cũng giống như là các bạn trẻ.
Đang theo nghệ thuật truyền thống.
Thì là chắc chắn một điều là.
Vì niềm đam mê với nghề.
Với nghệ thuật chèo.
Nhiều hơn là về cái lợi nhuận thu nhập.
Đứng trước nguy cơ không tìm được thế hệ kế cận.
Các nhà hát cũng như các cơ sở đào tạo.
Cũng đã có những giải pháp trước mắt.
Để có thể giải quyết được phần nào khó khăn này.
Trong cái thời gian vừa rồi.
Thì Nhà hát Tuồng Việt Nam có xây dựng một cái đề án.
Đào tạo diễn viên nhạc công.
của cái niên khóa hai nghìn mười bốn
năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Nhà hát tuồng Việt Nam.
Mà không xây dựng đề án đào tạo đội ngũ cho mình.
Thì chắc chắn rằng là không có nguồn ở đâu để mà tuyển dụng.
Để bù đắp vào cái đội ngũ cán bộ của nhà hát.
Khi đã nghỉ chế độ chính sách.
Công tác đào tạo về cái lực lượng trẻ.
Đối với sân khấu kịch hát truyền thống.
Sân khấu kịch hát dân tộc nói chung có rất nhiều khó khăn.
Kế hoạch của chúng tôi trong thời gian tới.
Thì cái đầu tiên có lẽ là cái công tác quảng bá.
Và tạo những cái điều kiện hỗ trợ cho các bạn sinh viên nhiều hơn nữa.
Để các bạn có thể yên tâm, các bạn ấy rèn luyện.
Trong một cái môi trường nghệ thuật khắc nghiệt như thế này.
Cái thứ hai đấy là sự liên kết giữa nhà trường với tất cả các nhà hát.
Để các bạn trẻ tìm đến những bộ môn nghệ thuật truyền thống.
Ngoài sự nỗ lực của các nghệ sĩ đang hoạt động trong nghề.
Cần nhiều hơn sự chung tay của các cấp quản lý.
Của những người yêu văn hóa truyền thống.
Và của cả khán giả.
Giới trẻ ngày nay dù có tâm huyết, đam mê đến mấy.
Nhưng nếu thiếu các điều kiện và môi trường thuận lợi.
Thì thật khó để họ theo đuổi và gắn bó với nghệ thuật truyền thống.